Với việc 19 tỉnh thành áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản chỉ đạo.
Trong đó nêu rõ ba ưu tiên là bảo vệ tính mạng và sức khỏe của nhân dân.
Bảo đảm hệ thống y tế hoạt động hiệu quả, không bị quá tải và kiềm chế dịch ở mức thấp nhất có thể.
Cụ thể, ba ưu tiên đối với 19 tỉnh thành phía Nam áp dụng chỉ thị 16.
Thứ nhất, phải ưu tiên trên hết việc bảo vệ tính mạng và sức khỏe của nhân dân.
Thứ hai, phải đảm bảo hệ thống y tế hoạt động hiệu quả, không bị quá tải, bởi hệ thống y tế không chỉ để chữa người mắc covid mười chín.
Mà còn điều trị cho các bệnh nhân khác.
Thứ ba, phải kiềm chế dịch ở mức thấp nhất có thể.
Trong điều kiện chưa có đủ vaccine phòng covid mười chín để đạt miễn dịch cộng đồng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng bằng việc áp dụng đồng bộ chỉ thị 16.
Phải tạo được cơ chế để sản xuất an toàn, nhất là lưu thông, phân phối hàng hóa an toàn.
Không để ách tắc trong lưu thông hàng hóa để phục vụ người dân và sản xuất kinh doanh.
Việc áp dụng chỉ thị 16 sẽ không có kết quả nếu không làm thực chất.
Vì vậy, tất cả các cấp ủy đảng, chính quyền, đoàn thể và nhân dân.
Phải cùng nhau thực hiện nghiêm túc các quy định của chỉ thị này.
Không để tình trạng theo kiểu chặt ngoài lỏng trong.
Đại diện Bộ Công Thương cũng khẳng định đã có kế hoạch chuẩn bị cho tình huống áp dụng chỉ thị 16.
Tại 19 tỉnh thành phố.
Bộ Công Thương sẽ phối hợp chặt chẽ với tp hcm và các tỉnh thành phố khác.
Để có phương án vận chuyển hàng hóa đến những nơi áp dụng chỉ thị mười sáu.
Và đưa đến các nơi cần thiết nhất để đảm bảo đáp ứng đầy đủ nhất.
Có thể nhu cầu thiết yếu của người dân.